Bên cạnh việc thuận tiện giao dịch, quản lý của cơ quan nhà nước và minh bạch thuế.
Ở chiều ngược lại, vẫn còn có lo ngại trong việc thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong mua bán xăng dầu như nghẽn mạng dẫn đến ùn tắc tại cây xăng.
Hay nguy cơ cháy nổ do dùng điện thoại.
Thanh toán không dùng tiền mặt tại cây xăng, bên cạnh những thuận lợi còn có những ý kiến trái chiều.
Ở khung giờ cao điểm, trường hợp khách hàng gặp trục trặc trong quá trình chuyển khoản như mạng 4G lỗi.
Tài khoản ngân hàng bị lỗi khiến quá trình giao dịch mất thời gian.
Việc thanh toán gây ùn tắc và tranh cãi.
Số tài khoản của cửa hàng xăng nhiều lúc bị lỗi khi chuyển từ một tài khoản ngân hàng.
Khách hàng phải lựa chọn tài khoản ngân hàng khác mới có thể thao tác.
Những yếu tố này đang là những vướng mắc cần tháo gỡ.
Giá xăng dầu trên thế giới ghi nhận tuần giảm sâu nhất trong vòng một tháng qua.
Tại thị trường trong nước, giá xăng dầu hầu như không biến động quá nhiều.
Tuy nhiên, đà giảm của giá xăng dầu thế giới đã khiến giá xăng trong nước giảm.
Ở những lần điều chỉnh gần đây.
Giá dầu thô WTI giảm về 77,99 đô la Mỹ một thùng, tương đương giảm 1,22.
Giá dầu Brent giảm về 82,82 đô la Mỹ một thùng, tương đương giảm 1,02% so với phiên giao dịch trước đó.
Giá dầu thô Brent kỳ hạn ổn định được quanh mức 84 đô la Mỹ một thùng.
Đây là mức thấp nhất trong hơn một tháng qua.
Là tín hiệu tích cực đối với thị trường trong nước ở những phiên điều chỉnh sắp tới.
Tại thị trường trong nước, từ đầu năm 2024 đến nay, giá xăng trong nước đã 18 lần điều chỉnh.
Và đây là lần giảm giá thứ hai liên tiếp.
Điều này tác động bởi giá dầu thế giới liên tục giảm trong thời gian qua.
Giá vàng trong nước ghi nhận tăng ở cả vàng nhẫn và vàng miếng SJC.
Trong đó vàng SJC tiến sát mốc 86 triệu đồng một lượng.
Trái ngược với vàng trong nước, giá vàng thế giới lại đang trên đà suy yếu.
Khi phần lớn chuyên gia dự báo giá vàng sẽ tiếp tục giảm trong tuần tiếp theo.
Sau khi mở đầu tuần trên mức 2.335 đô la Mỹ một ounce.
Giá vàng thế giới giao ngay đã hai lần mất mốc.
Thậm chí chạm mức thấp nhất hàng tuần dưới 2.283 đô la Mỹ.
Kết thúc tuần, thị trường chứng kiến vàng trượt xuống mức hỗ trợ khoảng 2.300 đô la Mỹ một ounce.
Ngoài việc thỉnh thoảng kiểm tra lại mức 2.290 đô la Mỹ.
Vàng hầu như đều đã suy yếu trong phần còn lại của tuần.
Cuộc khảo sát giá vàng mới nhất của Kitco News cho thấy.
Các chuyên gia tỏ ra bi quan về triển vọng ngắn hạn của vàng.
Trong khi hầu hết các nhà giao dịch bán lẻ vẫn thấy giá vàng giảm hoặc đi ngang.
Giá vàng trong nước tiếp tục ghi nhận sự điều chỉnh nhẹ.
Vàng SJC gần chạm ngưỡng 86 triệu đồng một lượng ở chiều bán ra.
Tiếp tục là mức giá kỷ lục.
Trong bối cảnh một số ngân hàng thương mại chủ động điều chỉnh hạ lãi suất cho vay.
Thị trường bất động sản được kỳ vọng có khả năng sẽ phục hồi mạnh ở giai đoạn sắp tới.
Nắm bắt được nhu cầu mua nhà ở thực của người dân.
PVcombank mới đây đã triển khai gói tín dụng ưu đãi hướng đến phân khúc khách hàng.
Vay mua nhà với lãi suất hấp dẫn từ 3,99% một năm.
Đây là mức lãi suất cực kỳ cạnh tranh so với mặt bằng chung trên thị trường.
Tại nhiều ngân hàng, khách hàng cũng có thể vay tối đa 85% giá trị tài sản bảo đảm.
Với hạn mức lên tới 20 tỷ đồng, cùng thời hạn trả nợ đến 30 năm.
Việc chủ động đẩy mạnh triển khai chương trình ưu đãi tín dụng dành cho khách hàng mua nhà.
Đang góp phần làm ấm thị trường bất động sản sau quãng thời gian dài trầm lắng.
Từ đó thúc đẩy kích cầu tín dụng trong xã hội.
Giá đô la Mỹ trên thị trường tự do tiếp tục tăng lên.
Trong khi giá đô la Mỹ trên thị trường quốc tế lại sụt giảm mạnh trước những thông tin kinh tế kém khả quan.
Ngân hàng Nhà nước tăng tỷ giá trung tâm 4 đồng lên 24.245 đồng một đô la Mỹ.
Các ngân hàng thương mại không thay đổi giá đô la Mỹ.
Vietcombank mua vào với giá 25.113, bán ra với giá 25.453 đồng một đô la Mỹ.
ACB mua vào 25.150, bán ra 25.453 đồng một đô la Mỹ.
Giá đô la Mỹ trên thị trường tự do tăng thêm 20 đồng, mua vào 25.710 đồng.
Bán ra 25.790 đồng.
Trên thị trường thế giới, chỉ số USD Index giảm 0,2 điểm.
xuống còn 105 điểm trước những thông tin kinh tế Hoa Kỳ vừa công bố không mấy khả quan.
Hội môi giới bất động sản Việt Nam nhận định lượng kiều hối sẽ là trợ lực mới cho thị trường bất động sản.
Nhờ luật thông thoáng hơn và nhu cầu đầu tư lớn.
Hiện bất động sản nghỉ dưỡng và các khu du lịch, khách sạn đang thu hút mạnh dòng kiều hối.
Luật đất đai 2024 dự kiến áp dụng từ ngày 1 tháng 7 có điểm mới là mở rộng quyền sử dụng đất đối với Việt kiều.
Hai nhóm đối tượng gồm công dân Việt Nam định cư ở nước ngoài và người gốc Việt định cư ở nước ngoài.
Sẽ được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, trực tiếp tham gia giao dịch mà không cần phải nhờ người thân trong nước đứng tên.
Hiện nay, nhu cầu sở hữu nhà tại Việt Nam của cộng đồng Việt kiều đang gia tăng vì giá nhà ở nhiều nước phát triển đã quá cao.
Cùng với việc siết quy định nhập cư ở một số nước.
Thực tế, khoảng 15-20% dòng tiền kiều hối đang đổ trực tiếp vào bất động sản, theo Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Trong báo cáo mới đây, Avision Young cho biết thị trường chung cư ở Đà Nẵng có giá bán sơ cấp trung bình 2.000 đến 3.200 đô la Mỹ.
Tức là khoảng 50 80 triệu đồng mỗi mét vuông. Mức giá này đã tăng 1 3% so với quý trước.
Hiện giá chung cư tại Đà Nẵng vẫn tiếp đà tăng.
Trong quý 1 năm 2024, giá căn hộ sơ cấp tại Đà Nẵng đạt trung bình 50 80 triệu đồng một mét vuông.
Tiếp tục tăng 1 ba so với cuối năm ngoái.
Tỷ lệ hấp thụ căn hộ tại Đà Nẵng tương đối ổn định ở khoảng 50%.
Hiện giá căn hộ mới ở Đà Nẵng vẫn neo cao và tiếp đà tăng.
Giá sản phẩm cao nhất đã lên tới 150 triệu đồng một mét vuông tại quận Hải Châu.
Nhiều dự án mở bán ở quận Sơn Trà hay Ngũ Hành Sơn cũng đã vượt 80 triệu đồng một mét vuông.
Tại quận Liên Chiểu, căn hộ mới giá cao nhất gần 65 triệu đồng một mét vuông.
Lượng giao dịch tập trung ở phân khúc khoảng 50 đến 65 triệu đồng một mét vuông.
Có pháp lý và tiến độ xây dựng rõ ràng.
Các dự án hiện nay đều có lượng tiêu thụ căn hộ tăng cao.
Từ nay đến năm 2030, Đông Nam Bộ đặt mục tiêu tăng trưởng GRDP bình quân mỗi năm là.

giai đoạn này vùng huy động vốn đầu tư mười năm bảy mười bốn đạt mục tiêu tăng trưởng grdp bình quân mỗi năm là tám chín
cao hơn giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai từ hai năm ba năm đạt mục tiêu tăng trưởng grdp bình quân mỗi năm là bảy bảy triệu tỷ đồng
Theo quy hoạch, Đông Nam Bộ phấn đấu tốc độ tăng trưởng GRDP bình quân giai đoạn 2021.
Mỗi năm đạt khoảng 8 9%. Tỷ trọng khu vực dịch vụ chiếm khoảng 41 42% trong GRDP.
Khu vực công nghiệp và xây dựng 45 46%, riêng công nghiệp chế biến chế tạo khoảng 33.
Khu vực nông lâm nghiệp thủy sản chiếm 2 ba.
Báo cáo của Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy, chỉ tiêu này đã được đưa ra dựa trên ba kịch bản tăng trưởng.
Đặt trong bối cảnh trong ngoài nước thuận lợi đến rất thuận lợi và mục tiêu của nghị quyết 24.
Về phát triển kinh tế xã hội của vùng Đông Nam Bộ.
Theo thống kê, các hãng hàng không phải gánh trên 20 lệ phí cả trực tiếp và gián tiếp.
Cục Quản lý Giám sát Chính sách Thuế, Phí và Lệ phí, Bộ Tài chính cho biết.
Các khoản phí nêu trên đều là giá dịch vụ chuyên ngành mà ngành hàng không quy định.
Tại thông tư số 53/2019 của Bộ Giao thông Vận tải. Theo Bộ Giao thông Vận tải, hơn 20 loại phí mà ngành hàng không đang phải trả không phải khoản phí.
Thuộc ngân sách nhà nước theo quy định tại luật phí và lệ phí.
Theo quy định pháp luật phí và lệ phí, các chuyến bay của Việt Nam hạ cánh hoặc cất cánh.
Tại các sân bay trong nước chỉ phải nộp phí nhượng quyền khai thác cảng hàng không, sân bay.
Theo thông tư số 247/2016 của Bộ Tài chính với mức phí 165.000 đồng một lượt dịch vụ.
Bảo đảm hoạt động bay và 335.000 đồng một lượt dịch vụ kinh doanh cảng hàng không.
theo bộ giao thông vận tải hàng không quyết định giá dịch vụ vận chuyển hàng không nội địa
Trong khung giá do Bộ Giao thông Vận tải quyết định và thực hiện kê khai giá với Bộ Giao thông Vận tải.